Hội nghị tập huấn tăng cường năng lực quản lý cho lãnh đạo về đổi mới giáo dục và xây dựng kế hoạch giáo dục.
Trong các trung tâm giáo dục thường xuyên đợt đầu tiên được tổ chức tại Hà Nội.
Chương trình do Vụ Giáo dục Thường xuyên phối hợp với Dự án Phát triển Giáo dục Trung học phổ thông giai đoạn 2.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Hội nghị tập huấn diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12 với sự tham dự của đại diện lãnh đạo các vụ.
Cục, dự án thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo, cùng hơn 200 giám đốc trung tâm giáo dục thường xuyên.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo từ 25 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Hội nghị tập trung vào 5 vấn đề trọng tâm, những điểm mới của Luật Giáo dục sửa đổi năm 2013.
Và xu thế phát triển giáo dục thường xuyên theo hướng mở, học tập suốt đời.
Đổi mới quản trị trung tâm giáo dục thường xuyên trong xu thế xã hội hóa giáo dục.
Gắn với xây dựng xã hội học tập, thúc đẩy học tập suốt đời.
Chương trình giáo dục thường xuyên mới, hướng dẫn xây dựng kế hoạch giáo dục của Trung tâm Giáo dục thường xuyên.
Vấn đề thanh tra, kiểm tra và giải trình đối với các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Vấn đề quản lý giáo dục thường xuyên.
Ngay sau lễ khai mạc hội nghị đã diễn ra tọa đàm chia sẻ kinh nghiệm hoạt động hiệu quả.
Và giải đáp những thắc mắc của các giám đốc trung tâm và cán bộ quản lý giáo dục thường xuyên.
Nhiều vấn đề đã được các địa phương nêu ra, trong đó có những tồn tại bất cập trong chương trình giáo dục thường xuyên.
Chế độ chính sách cho trường trung cấp dân tộc nội trú.
Sáp nhập trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, bảo đảm chất lượng tại các cơ sở giáo dục thường xuyên.